Ngay sau đây sẽ là tin bão khẩn cấp cơn bão số.
Hồi 13 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc.
một trăm mười một hai độ kinh đông trên vùng biển phía nam của tỉnh quảng đông trung quốc
Cách Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12.
Tức là từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ, trong 6 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền phía tây nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và suy yếu dần.
Đến 19 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực phía đông bắc bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển, vùng biển phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Vào ngày hôm nay.
Hai tháng 7 còn có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 5,5 m đến 7 m, biển động dữ dội.
Và chiều tối nay ngày 2 tháng 7, khu vực huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.